Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Ong Thị Bích Ngọc vừa bị Công an tỉnh Bạc Liêu bắt tạm giam để điều tra và làm rõ về hành vi trên.
Theo hồ sơ, từ năm 2016, ông Thị Bích Ngọc đứng ra làm chủ hụi và kêu gọi nhiều người tham gia chơi hụi.
Do mất cân đối chung chi tiền hụi, Ngọc nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Ngọc tiếp tục mở cắt dây hụi mới rồi dùng tên khống mạo danh tên của các hụi viên để hốt hụi, bán hụi với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, khi hết khả năng cân đối, Ngọc tuyên bố bể hụi.